Ngay sau lễ đón và hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã có buổi gặp gỡ báo chí.
Tại buổi họp báo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang thông báo hai nhà lãnh đạo đã có cuộc hội đàm rất thành công.
Trao đổi toàn diện các mặt quan hệ giữa hai nước, thảo luận và nhất trí đưa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Tiếp tục phát triển mạnh mẽ, sâu sắc hơn nữa vì lợi ích của mỗi nước và vì hòa bình, thịnh vượng, hợp tác và phát triển bao trùm ở khu vực.
Hai bên tăng cường trao đổi đoàn và tiếp xúc ở các cấp và các kênh nhà nước, quốc hội, chính phủ của hai nước cũng như giao lưu nhân dân.
Nhằm thắt chặt hơn nữa sự gắn bó và tin cậy chính trị, đồng thời tạo nền tảng thuận lợi để phát huy tiềm năng lợi thế.
Và mang lại kết quả hợp tác thực.
Chất, hiệu quả, cùng có lợi cho cả hai bên. Cam kết hỗ trợ nhau nắm bắt các cơ hội liên kết kinh tế khu vực.
Nhằm tăng cường hợp tác thương mại song phương và nội khối ASEAN. Hai bên nhất trí tạo thuận lợi cho các mặt hàng xuất khẩu chủ chốt của nhau.
Nỗ lực đưa kim ngạch thương mại hàng hóa đạt 10 tỷ đô la hoặc cao hơn.
Indonesia và Việt Nam cần đẩy mạnh hợp tác hơn nữa trên các lĩnh vực hợp tác biển, nông nghiệp.
Giao thông vận tải, năng lượng, văn hóa, du lịch, giao lưu nhân dân, tương xứng với tiềm năng và nhu cầu của hai nước.
Chúng tôi cũng tin tưởng sự hiểu biết và chia sẻ các giá trị văn hóa giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Indonesia là nền tảng cho sự tin cậy, gắn bó lâu dài giữa hai dân tộc.
Indonesia hoan nghênh những tiến bộ trong vòng đàm phán COC, góp phần khẳng định Biển Đông tiếp tục là khu vực an toàn, ổn định và hòa bình.
Cũng trong chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Indonesia.
Joko Widodo đã chứng kiến lễ ký kết văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Chương trình hành động triển khai đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia giai đoạn hai nghìn.
Thông cáo chung về tham gia hợp tác quốc tế tự nguyện về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định và thúc đẩy quản lý nghề cá bền vững.